Tại Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã chủ trì cuộc họp Ban chỉ đạo Giải báo chí toàn quốc, báo chí với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Lần thứ hai năm 2018-2019. Cùng dự có đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Tính đến hết ngày 21 tháng 6 năm 2019, ban tổ chức đã nhận được hơn 1.000 tác phẩm hợp lệ của 4 loại hình báo chí.
Báo in, báo điện tử, phát nhanh, truyền hình của trên 100 cơ quan báo chí trung ương và địa phương.
Với các nội dung phong phú, đa dạng, chất lượng tốt, có tính phát hiện, bám sát chủ đề, tập trung nhiều nhất là phóng sự điều tra.
Ký, chuyên luận, đặc biệt có những tác phẩm nêu gương điển hình trong phòng chống lãng phí.
Thực hành tiết kiệm thu hút sự quan tâm của khán giả xem truyền hình.
Tuy nhiên, ban tổ chức cũng cho biết năm nay các tác phẩm về đề tài đấu tranh phòng chống lãng phí tiêu cực.
Cũng như biểu dương những tấm gương tích cực trong thực hành tiết kiệm, chống lãng phí trong xã hội chưa nhiều.
Và chưa được phản ánh thỏa đáng qua các tác phẩm dự giải.
Với tinh thần dân chủ, khách quan, Hội đồng chung khảo đã lựa chọn được 35 tác phẩm xếp loại A, B, C và khuyến khích.
Dự kiến lễ trao giải báo chí toàn quốc, báo chí với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí lần thứ hai.
sẽ được tổ chức vào ngày mười năm tháng tám năm hai nghìn mười chín tại cung văn hóa hiếu nghị hà nội